Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đã tạm giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển pháo trái phép.
Đối tượng bị bắt giữ là Hồ Đăng Lộc, 27 tuổi, trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Ngày 21 tháng 12, lực lượng công an phát hiện đối tượng Lộc lái xe máy chở gần 52 kg pháo các loại, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ.
Thời gian gần đây, mặc dù nhiều đối tượng đã bị bắt giữ nhưng tình trạng buôn lậu pháo tại tỉnh Bình Phước vẫn đang diễn ra khá phức tạp.